Dự án cải tạo hệ thống thoát nước nâng mặt đường Kinh Dương Vương thời gian qua đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến cuộc sống, hoạt động kinh doanh của hàng trăm hộ dân ở quận Bình Tân và giao thông qua khu vực này.
Ngày 6 tháng 9, Ủy ban nhân dân thành phố đã làm việc với các cơ quan liên quan để bàn giải pháp giải quyết vấn đề này.
Trung tâm điều hành chống ngập nước Thành phố Hồ Chí Minh đã đưa ra 4 phương án hạ độ cao dự án cải tạo hệ thống thoát nước tuyến đường Kinh Dương Vương, đoạn từ mũi tàu Phú Lâm đến vòng xoáy An Lạc thuộc quận Bình Tân.
Trong đó việc điều chỉnh độ cao theo thiết kế ban đầu, Ủy ban nhân dân tp Hcm đồng ý với đề xuất là hạ độ cao xuống 35 cm.
Cụ thể, đối với những đoạn đã thi công thảm bê tông nhựa sẽ điều chỉnh dốc vỉa hè từ 2% xuống 0,5%, tức là giảm độ cao vỉa hè xuống 10 cm tại vị trí sát nhà dân.
Đối với những đoạn chưa thi công cũng sẽ điều chỉnh hạ độ cao mặt đường xuống 35 cm so với thiết kế đã duyệt.
Về tình trạng ngập nước nghiêm trọng tại tuyến đường Kinh Dương Vương, các đại biểu đặt vấn đề liệu có phải nguyên nhân là do nâng đường hay do hệ thống thoát nước chưa tốt. Ý nghĩa của kiểm soát triều á, là người ta khi kiểm soát ở đây, thí dụ như kiểm soát ở đây sẽ được tận.
Dụng nguyên cả một cái không gian của cái con kênh này để làm một cái không gian trữ nước. Như vậy thì khi mà chúng ta làm hoàn chỉnh thì mưa ở những cái lưu vực này thì nó có thể tạm thời là chứa trong đây, thì nó sẽ khắc phục được cái chuyện là mưa kết hợp với triều cường thì mới đảm bảo được.
Tại buổi làm việc, Ủy ban Nhân dân quận Bình Tân cũng nêu kiến nghị về phương án hỗ trợ thiệt hại cho người dân bị ảnh hưởng trên tuyến đường Kinh Dương Vương để nâng nền nhà.
Góc độ quận Bình Tân cũng thấy rằng cái việc mà chọn.
Cái phương án của tư vấn đưa ra là cái phương án số 41 đó là nó hiện nay nó phù hợp với tình hình hiện nay, bởi vì cái đường nói gì nói cũng đã thực hiện hai đoạn đầu đã thực hiện cơ bản là hoàn chỉnh rồi.
Thì góc độ quận Bình Tân sẽ cố gắng là vận động người dân để ủng hộ cái việc mà nâng cao độ hai đoạn này.
Kết luận buổi làm việc, ông Lê Văn Khoa, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã nhất trí với đề xuất bổ sung thêm một trạm bơm công suất 42.000 m3 một giờ. Sau khi
Với tổng vốn đầu tư dự kiến khoảng
tỷ đồng để giảm ngập cho toàn tuyến đường Kinh Dương Vương và khu vực dân cư tại đây.
Qua đó, ông Lê Văn Khoa cũng đề nghị Trung tâm điều hành chống ngập phải nhìn nhận rõ việc giải quyết chống ngập có ý nghĩa quan trọng.
Dự án quản lý rủi ro ngập nước đường Kinh Dương Vương là dự án liên quan trực tiếp đến đời sống, làm ăn và giao thông.
Yêu cầu của chúng tôi là trong quá trình này thì cái về mặt kỹ thuật, con đường này nó không chỉ là vấn đề ngập nước mà nó còn là giao thông.
Con đường giao thông huyết mạch để đi về phía các tỉnh miền Tây.
Thành thử ra là về mặt chất lượng mặt đường, tất cả các thứ an toàn kỹ thuật để mà khi thông đường là giao thông ở đây nó phải đảm bảo tốt.
Liên quan đến đề xuất hỗ trợ người dân nâng nền nhà, đại diện Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh cho biết sẽ tiếp tục xem xét.
Giao cho Hội đồng Bồi thường thành phố đề xuất mức hỗ trợ cụ thể.